Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ngày 21 tháng 7 đã họp trực tuyến công khai, thảo luận định kỳ về tình hình Trung Đông.
Bao gồm vấn đề Palestine trong thời gian gần đây.
Tại cuộc họp, Việt Nam tái khẳng định ủng hộ một giải pháp toàn diện, công bằng và lâu dài cho cuộc xung đột giữa Palestine và Israel.
Thông qua đối thoại, đàm phán và việc thực hiện các quyền hợp pháp không thể chối cãi của người Palestine.
Hầu hết đại diện các nước tại Hội đồng Bảo an đều phát biểu bày tỏ lo ngại và phản đối kế hoạch sáp nhập của Israel.
Coi đây là sự vi phạm nghiêm trọng luật pháp quốc tế, trong đó có Hiến chương Liên Hợp Quốc và các nghị quyết của Hội đồng Bảo an.
Đại sứ Đặng Đình Quý, trưởng phái đoàn Việt Nam tại Liên Hợp Quốc khẳng định.
Việc sáp nhập sẽ vi phạm nghiêm trọng luật pháp quốc tế và đi ngược lại với lợi ích lâu dài của chính Israel.
Nếu được thực hiện, kế hoạch sẽ tác động nghiêm trọng đến khả năng tồn tại của giải pháp hai nhà nước.
Cũng như đối với hòa bình và ổn định ở khu vực Trung Đông, làm trầm trọng thêm tình hình nhân đạo mà người Palestine đang phải đối mặt.
Đại sứ bày tỏ sự đánh giá cao về quyết tâm của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc và điều phối viên đặc biệt trong việc thúc đẩy tất cả các bên liên quan.
Khôi phục đối thoại và giảm bớt khó khăn của người Palestine, kêu gọi cộng đồng quốc tế tăng cường hỗ trợ cho người dân Palestine trong thời điểm khó khăn.